Một quan chức giấu tên cho biết hai thiết bị nổ đã được đặt dọc đường dẫn đến nghĩa trang và đã được kích hoạt nổ từ xa.
Lực lượng cứu hộ đang chăm sóc những người bị thương và sơ tán họ khỏi khu vực hiện trường.
Tuy nhiên, công tác này gặp nhiều khó khăn do mọi ngả đường dẫn đến khu vực này đều đang bị phong tỏa.
Đến nay, chưa có tổ chức nào thừa nhận thực hiện vụ tấn công này.
Nhà chức trách cho biết đây là vụ tấn công khủng bố và đang tiến hành điều tra.
Chính phủ Venezuela đã lên án vụ nổ ở nghĩa trang thành phố Kerman.
Đồng thời bày tỏ tình đoàn kết với người dân và chính phủ Iran.
Cũng như với gia đình của người thân các nạn nhân trong vụ việc.
Thổ Nhĩ Kỳ đã mở phiên xét xử đầu tiên liên quan đến hoạt động xây dựng các tòa nhà bị đổ sập.
Trong hai trận động đất lớn hồi đầu tháng 2 năm 2023, cướp đi sinh mạng của trên 50.000 người.
Phiên xét xử diễn ra ở thành phố Adiyaman, miền đông nam của Thổ Nhĩ Kỳ.
Với 11 bị đơn bị cáo buộc cố ý lơ là trách nhiệm khi giám sát việc xây dựng khách sạn.
Có 5 bị đơn, trong đó có chủ khách sạn đã bị bắt và bị cáo buộc các tội danh có thể chịu hình phạt.
Lên tới 20 năm tù giam cho mỗi người. Khách sạn ISEAS bị sập đã khiến tổng cộng 72 người thiệt mạng.
Trong đó có 21 trẻ em cùng một nhóm cha mẹ và người đi kèm.
Các công tố viên Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng đây là thảm kịch mà thiệt hại có thể giảm nhẹ.
Nếu chấp hành nghiêm các tiêu chuẩn an toàn.
Cáo trạng có đoạn nêu rõ, tòa nhà này được cải tạo từ nhà ở thành khách sạn vào năm 2001.
Bên cạnh đó, khách sạn còn tự ý cơi nới thêm một tầng so với thiết kế ban đầu đã được cấp phép là 9 tầng.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan từng chỉ trích các nhà thầu xây dựng hối lộ các thanh tra địa phương.
Để làm ngơ cho việc sử dụng những vật liệu xây dựng giá rẻ, kém chất lượng và cơi nới bất hợp pháp nhiều tầng.
So với thiết kế ban đầu.
Sau thảm kịch động đất có độ lớn 7,8 xảy ra đầu năm 2000.
Cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ đã bắt giữ khoảng 200 người với các cáo buộc xây dựng kém chất lượng.
Vào chiều ngày hôm qua, theo giờ New York, tại trụ sở Liên Hợp Quốc.
Hội đồng Bảo an đã nhóm họp phiên khẩn cấp để thảo luận về các vụ tấn công liên tiếp của các tay súng Houthi trên Biển Đỏ.
Trong bối cảnh xung đột giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas của Palestine có nguy cơ lan rộng ra toàn khu vực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc quyết định nhóm họp sau khi nhận thấy các vụ tấn công trên Biển Đỏ thời gian gần đây.
Là một nguy cơ ngày càng nghiêm trọng đối với hoạt động thương mại toàn cầu và sự ổn định của khu vực.
Phát biểu trước Hội đồng Bảo an, trợ lý Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách khu vực Trung Đông Khaled Khiari.
Cho rằng leo thang căng thẳng và các mối đe dọa đối với hoạt động hàng hải có thể gây hậu quả nghiêm trọng.
Và ảnh hưởng đến hàng triệu người ở Yemen, khu vực và trên toàn cầu.
Liên Hợp Quốc tiếp tục cảnh báo về những hậu quả bất lợi về chính trị, an ninh, kinh tế và nhân đạo của việc leo thang quân sự ở Biển Đỏ.
Và nguy cơ làm trầm trọng thêm căng thẳng trong khu vực.
Các mối đe dọa liên tục của Houthi đối với hàng hải cùng với nguy cơ leo thang quân sự vẫn là mối lo ngại nghiêm trọng.
Và có thể ảnh hưởng đến hàng triệu người ở Yemen, khu vực và toàn cầu.
Ông Khiari đồng thời hối thúc tất cả các bên liên quan tránh leo thang căng thẳng và hạ nhiệt tình hình hiện nay.
Để không ảnh hưởng tới an ninh khu vực và hoạt động thương mại quốc tế.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng thư ký Tổ chức Hàng hải Quốc tế Arsenio Dominguez nói rằng các thông tin gần đây cho thấy.
Lực lượng Houthi không chỉ giới hạn mục tiêu tấn công là các tàu có liên quan tới Israel.
Hành động tấn công các tàu là điều không thể chấp nhận và không thể biện minh.
Tổ chức Hàng hải Quốc tế sẽ tiếp tục giám sát chặt chẽ tình hình tại khu vực.
Chúng tôi kêu gọi các bên kiềm chế và giảm xung đột để bảo đảm an toàn cho các tàu thuyền trong khu vực.
Bảo đảm tự do hàng hải và ổn định chuỗi cung ứng.
Trong một diễn biến liên quan, liên minh gồm 12 quốc gia do Mỹ dẫn đầu đã ra tuyên bố nhằm bảo vệ tuyến đường thương mại qua Biển Đỏ.
Với một thông điệp rõ ràng là yêu cầu chấm dứt ngay lập tức các cuộc tấn công.
Đồng thời thả các tàu và thủy thủ đoàn bị giam giữ bất hợp pháp.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh phong trào Houthi ở Yemen vẫn tiếp tục thực hiện các vụ tấn công bằng tên lửa nhằm vào tàu hàng ở Biển Đỏ.
Mexico đã giải cứu thành công 31 người di cư bị bắt cóc vào hôm 30 tháng 12 bởi một nhóm vũ trang.
Vào thời điểm xảy ra vụ việc, thì nhóm người này đang trên đường di chuyển bằng xe buýt đến bang Tamaulipas sát biên giới với Mỹ.
Vụ giải cứu thành công nhờ nỗ lực và sự hợp tác hiệu quả giữa chính quyền bang Tamaulipas và các cơ quan chức năng.
Trong số 31 người di cư có công dân Colombia, Venezuela, Honduras, Ecuador và Mexico.
Giới chức Mexico hiện chưa đề cập đến động cơ hay nhóm tội phạm đứng đằng sau vụ bắt cóc.
Vào hôm 30 tháng 12, một nhóm trang bị vũ khí đội mũ trùm đầu đã chặn một chiếc xe buýt và buộc 31 người trong tổng số 36 hành khách lên 5 chiếc xe bán tải.
Khi những người này đang trên đường từ thành phố Monterrey đến Matamoros.
Bang Tamaulipas, giáp biên giới với bang Texas của Mỹ. Các tuyến đường cao tốc tại bang Tamaulipas nằm trong số những tuyến đường nguy hiểm nhất ở Mexico.
Do các băng nhóm tội phạm thường xuyên tiến hành các vụ bắt cóc và tống tiền.
Vào đêm qua, theo giờ địa phương, đại diện của chính phủ Nga và Ukraine đã thông báo hai bên đã tiến hành đợt trao đổi tù nhân lớn nhất.
Kể từ khi nổ ra cuộc xung đột vào tháng 2 năm 2022, theo thỏa thuận do các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE làm trung gian.
Trong một thông điệp trên mạng xã hội, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết số tù nhân Ukraine được trao đổi lần này gồm có 213 binh sĩ, 11 sĩ quan và 6 dân thường.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga cũng xác nhận con số 248 quân nhân của nước này được trả tự do sau những cuộc đàm phán phức tạp qua vai trò trung gian nhân đạo của UAE.
Đây là đợt trao đổi tù nhân thứ 49 trong cuộc xung đột này và tới nay Kiev đã đón nhận gần 2.600 tù binh qua các đợt trao đổi với phía Nga.
Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC vừa tái khẳng định cam kết vững chắc của khối đối với các mục tiêu chung nhằm tăng cường sự thống nhất và gắn kết nội khối cũng như với các đồng minh ngoài OPEC.
Trên thị trường năng lượng thì giá dầu thế giới đã tăng trở lại do sự gián đoạn của dầu mỏ.
Mỏ dầu lớn nhất tại Libya, cũng như căng thẳng gia tăng tại khu vực Trung Đông, khiến các nhà đầu tư lo ngại về khả năng nguồn cung dầu sẽ bị ảnh hưởng trong thời gian tới.
Trong khi đó, kỳ vọng về nguồn cung dồi dào trong nửa đầu năm 2024.
Kìm hãm giá dầu trước thềm cuộc họp dự kiến diễn ra vào đầu tháng 2 năm 2024 của Ủy ban Giám sát chung cấp bộ trưởng của OPEC cộng.
Báo cáo của OPEC cho hay nhu cầu dầu tại các quốc gia công nghiệp hóa trong Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD dự kiến sẽ tăng lên 0,3 triệu thùng một ngày.
Lên mức trung bình là 46,1 triệu thùng một ngày, song vẫn thấp hơn mức kỷ lục ghi nhận vào năm 2019.
Trong ngày 3 tháng 1, thì hàng trăm cảnh báo lũ lụt đã được đưa ra tại Anh trong bối cảnh gió mạnh và mưa lớn trút xuống.
Nhiều khu vực rộng lớn của nước này, khiến cho giao thông bị đình trệ và mất điện tại nhiều nơi.
Gió mạnh do bão Hen được ghi nhận vào chiều ngày 2 tháng 1 trên đảo Wight, ngoài khơi bờ biển phía nam vùng England, nơi sức gió giật lên tới 151 km một giờ.
Trong khi đó, cơ quan khí tượng Vương quốc Anh cho biết sức gió lên tới 130 km một giờ được ghi nhận tại sân bay Exeter, dọc theo bờ biển phía nam ở Devon.
Vào sáng ngày 3 tháng 1, thì hơn 290 cảnh báo lũ lụt và 340 báo động lũ lụt đã được phát đi tại vùng England cũng như xứ Wales. Khoảng 10.000 người dân đang sống tại nhiều khu vực cũng rơi vào cảnh mất điện.
Trong khi đó, thì một số tuyến đường lớn cũng phải tạm ngừng lưu thông do lũ lụt. Các công ty tàu hỏa cũng cảnh báo là dịch vụ vận tải hành khách sẽ bị gián đoạn.
Tại Tây Ban Nha có một nhà máy dệt thảm ra đời từ năm 1721. Trải qua nửa thiên niên kỷ thì nhà máy này vẫn tiếp tục hoạt động cho đến nay.
Nhiều thế hệ thợ dệt đã tạo ra những tấm thảm thủ công độc đáo, tạo nên điểm nhấn cho những bức tường và sàn nhà ở Tây Ban Nha.
Và hơn thế nữa, những người thợ dệt hiện đại ngày nay vẫn vận hành hệ thống máy móc có từ hàng thế kỷ trước, kết hợp với sự đổi mới sáng tạo để bảo tồn và phát triển nghề truyền thống đặc trưng của đất nước.
Và mời quý vị cùng chúng tôi ghé thăm nhà máy này trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Những người thợ dệt ngồi theo hàng lối trong một khu vực vô cùng rộng của nhà máy dệt thảm Hoàng gia Tây Ban Nha.
Tại đây, họ tạo ra những tấm thảm và áo khoác cao cấp hoàn toàn thủ công.
Nhà máy được xây dựng vào năm 1721, dưới thời trị vì của nhà vua Philip Đệ Ngũ.
Ngày nay, bên cạnh hoạt động sản xuất, nhà máy còn thực hiện một số chức năng khác.
Chúng tôi sản xuất thảm thắt nút Thổ Nhĩ Kỳ và Tây Ban Nha, hay còn gọi là tapestry.
Đó là sản phẩm truyền thống của nhà máy dệt này.
Chúng tôi khôi phục lại hầu hết các loại vải, chẳng hạn như những loại vải và kỹ thuật dệt từ thế kỷ 18, dù hiện nay chúng ta đang ở thế kỷ 21.
Ngoài ra, chúng tôi có một hệ thống kho lưu trữ vải.
Cũng như những tài liệu quan trọng trong ngành dệt may này.
Có thể nói chúng tôi đang sở hữu một trong những thư viện về kỹ thuật dệt may quan trọng nhất châu Âu.
Khách hàng của nhà máy rất đa dạng. 70%
Khách hàng là cá nhân, trong đó có nhiều người đến từ các nước như Colombia, Venezuela, Mexico, Đức, Italia và khu vực Trung Đông.
Quá trình tạo ra một tấm thảm bắt đầu bằng việc tạo ra thiết kế.
Thiết kế này sẽ được vẽ trên sợi dọc giống như bức vẽ của một họa sĩ.
Chị Mata Soria, một thợ dệt thảm lành nghề cho biết, quá trình này đòi hỏi sự khéo léo và tỉ mỉ của những người thợ.
Chúng tôi sử dụng hoàn toàn thủ công những con thoi dệt vải và những sợi vải được nhuộm bằng mực Ấn Độ.
Cứ thế chúng tôi liên tục đưa con thoi qua lại không ngừng, bởi nếu không tập trung, có thể sẽ bị lẫn các sợi hoa văn.
Quá trình dệt thực ra là sự đan xen giữa những đường ngang và dọc xếp đan khít vào nhau.
Những người thợ sẽ khéo léo sắp xếp các màu chỉ để tạo nên hoa văn ấn tượng.
Chị Soria đã bắt đầu công việc dệt vải từ năm 18 tuổi.
Thông thường, mỗi người thợ mất khoảng 20 năm để trở thành thợ cứng.
Chị Soria chia sẻ, cái khó trong nghề này đó là người thợ dệt phải hoàn thành sản phẩm của mình bắt đầu từ mặt sau.
Một điều đặc biệt trong kỹ thuật dệt vải ở Tây Ban Nha đó là chúng tôi dệt từ mặt sau.
Chẳng hạn như tấm thảm tôi đang dệt đây, những gì các bạn nhìn thấy là phía sau của nó.
Khi hoàn thiện, tôi sẽ lật ngược lại, lúc đó mới thấy được mặt trước.
Bên cạnh việc bảo tồn những kỹ thuật truyền thống của tổ tiên, nhà máy đã kết hợp những phương pháp hiện đại để tạo nên màu chỉ ấn tượng.
Cho ra đời những tấm thảm với họa tiết độc đáo hơn nhằm đáp ứng nhu cầu của thị trường.
Bảo tồn những ngành nghề hàng nghìn năm tuổi là ưu tiên hàng đầu, song hiệu quả về kinh tế là điều cần tính tới.
Ở đây, chúng tôi chỉ sản xuất các sản phẩm có nguồn gốc từ len, lụa, cốt tông, sợi đay và linen.
Những nguyên liệu này gần như tiêu hao hết và không tạo ra rác thải.
Mọi thứ chúng tôi cố gắng tái chế trong quá trình sản xuất.
Tôi nghĩ đây là một yếu tố giúp duy trì sự bền vững của nhà máy độc đáo này.
Bởi mỗi sản phẩm chúng tôi làm ra là duy nhất và chúng tôi luôn hướng tới một nhà máy 100% phát triển bền vững.
Để bảo tồn những tấm thảm truyền thống trong khu vực làm việc của nhà máy.
Có bộ phận phục chế, nơi đây chịu trách nhiệm phân tích, sửa chữa những tác phẩm dệt thủ công bị thời gian bào mòn.
Chúng tôi sử dụng 3 bước để phục chế những tấm thảm cũ.
Đầu tiên là làm sạch bề mặt với sự trợ giúp của máy quét bụi, hóa chất và vệ sinh chuyên dụng.
Bước thứ hai là củng cố, tạo ra cấu trúc mới cho mỗi tấm thảm.
Và bước thứ ba là phục chế màu sắc.
Ở đây, chúng tôi có một phòng nghiên cứu để tạo ra các loại màu giống nhất với màu vải nguyên bản đã được sử dụng trên thảm.
Một trong những thách thức lớn nhất hiện nay đối với mục tiêu duy trì và phát triển nhà máy.
Đó là tìm được những nhà thiết kế và những trường học chuyên thiết kế nội thất sẵn sàng.
Chuyên thiết kế nội thất, sẵn sàng tìm hiểu chuyên sâu về những mẫu thiết kế thảm nhằm phục vụ cho thế hệ tương lai.